Những nụ cười tươi rói làm bật lên sức trẻ, những bộ quân phục mới toanh còn nguyên nếp gấp, mũ cối, giày, ba lô, tất cả đều đã gọn gàng, sẵn sàng cho một hành trình mới.
Đó là những tân binh ngày lên đường nhập ngũ, đứng quanh họ là hàng trăm thân nhân bồi hồi trong giờ phút chia tay.
Ngọn lửa truyền thống đã thắp sáng. Những thanh niên ưu tú, hội đủ sức khỏe, trình độ và phẩm chất chính trị đã sẵn sàng.
Thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng với Tổ quốc.
Tiếp bước cha anh, những trái tim trẻ đầy nhiệt huyết đã không ngần ngại thể hiện tình yêu và trách nhiệm với Tổ quốc.
Đặc biệt là khi cả nước vừa hướng về dịp kỷ niệm tri ân những người anh hùng đã tham gia chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc 40 năm trước.
Được vinh dự trúng tuyển nghĩa vụ quân sự thì đây cũng là cái nghĩa vụ thiêng liêng và cũng là một cái trải nghiệm.
Cho tuổi trẻ nên là em rất là vinh dự. Mong mọi người, bố mẹ và bạn bè cứ hãy yên tâm, em sẽ cố gắng hoàn thành thật tốt nhiệm vụ và mong bố mẹ và bạn bè đừng lo lắng gì cả.
Sau khi hoàn thành học xong cao đẳng, em đã gác lại mọi việc để viết đơn gia nhập ngũ năm 2019. Em cảm thấy là không là gì so với lớp lớp cha ông ta đã hy sinh xương máu. Em muốn góp một phần nhỏ bé cho Tổ.
Nghĩa vụ quân sự thì là trách nhiệm của mỗi người, thế nên em viết đơn tình nguyện để tham gia và cống hiến cho Tổ quốc.
Và trong thời gian đấy thì em học hỏi thêm nhiều kiến thức.
Với trường đại học mình không có thì trong quân ngũ thì mình sẽ được học thêm.
Năm nay có một điều đặc biệt, đó là tỷ lệ tân binh đã hoàn thành chương trình đại học cao đẳng, có việc làm ổn định, tham gia nhập ngũ đã tăng lên đáng kể.
Mỗi người trong số họ đều đặt ra cho mình mục tiêu khác nhau, nhưng giữa họ có một điểm chung.
Đó là họ có tri thức, có trình độ và lựa chọn môi trường quân đội như một trường học lớn với những khóa đào tạo khắt khe hơn nhằm tôi luyện bản lĩnh cá nhân.
Chàng trai trẻ Trần Anh Minh vừa tốt nghiệp Học viện Báo chí và Tuyên truyền, hiện đang công tác tại một tòa soạn báo lớn nằm giữa trung tâm thành phố Hà Nội.
Nhưng mình đã quyết định viết đơn tình nguyện nhập ngũ để được học hỏi, tôi luyện thêm trong môi trường quân đội.
Đối với gia đình Minh, khi nghe con trai trình bày ý định nhập ngũ, những người thân đều rất vui và ủng hộ vì họ hiểu mình đã trưởng thành và sẽ còn rắn giỏi, mạnh mẽ, giỏi giang hơn khi trở về.
Em quyết định lên đường nhập ngũ bởi vì thứ nhất đấy là một phần là bởi vì nghĩa vụ của một người công dân, và thứ hai là để tiếp nối cái truyền thống cha ông.
Nghĩa là tất cả các bác ở trong nhà em đều làm quân ngũ và hiện tại bố em cũng là tại ngũ.
Và em muốn đi cái điều đấy là để tiếp theo những cái truyền thống của gia đình.
Và thứ hai là sau khi học xong đại học thì em cũng nghĩ đấy môi trường quân đội là môi trường rất là tốt để có thể rèn luyện bản thân, có thể làm cho người trở nên trưởng thành và vững chãi hơn.
Nên em quyết định là đăng ký tham gia nghĩa vụ quân sự và rất may mắn là đã được vượt qua kỳ tuyển.
Có nhiều gia đình, nhiều bạn trẻ khi nhắc đến khái niệm nghĩa vụ quân sự là thấy nặng nề.
Điều này xuất phát từ nhận thức có phần chưa đầy đủ, chưa tìm hiểu kỹ hoặc nghe người khác kể rồi sợ.
Còn với tân binh Vũ Mạnh Linh, cử nhân tốt nghiệp loại giỏi, Học viện Tài chính, thì lại thấy rất may mắn vì trúng tuyển vào quân ngũ đợt này.
Ngày chuẩn bị lên đường, gia đình Linh nhận được rất nhiều sự quan tâm, chia sẻ của bà con cô bác, của các cấp ủy Đảng, chính quyền, đoàn thể địa phương.
Mọi thủ tục giấy tờ đều được cán bộ các cấp giải quyết nhanh gọn, thấu đáo.
Khả năng kỷ luật, về tính ngăn nắp gọn gàng và tính có trách nhiệm hơn.
Và cảm thấy mình có trách nhiệm hơn với bản thân, với cả gia đình và xã hội.
Thì lúc đấy, đấy chính lý do đấy là cũng đã thôi thúc em là viết đơn tình nguyện.
Trong quá trình mình thực hiện nghĩa vụ quân sự ở đây thì em cũng sẽ trau dồi thêm.
Thêm về các kiến thức về quân đội, về vũ trang thì em cũng sẵn sàng.
Khi có các cái kỳ thi hoặc là có các ứng tuyển đơn, khi nào có đơn vị ứng tuyển.
Em sẵn sàng tham gia các kỳ thi để ứng tuyển vào vị trí trong quân đội.
Khi thanh niên nhập ngũ vào quân đội thì quân đội là một cái trường học lớn.
Để đào tạo, rèn luyện bản lĩnh của con người.
Tôi nghĩ đấy là cái lớn nhất mà mỗi con người thì khi vào.
Cái cần nhất là cái bản lĩnh và sức khỏe, và quân đội thì đáp ứng được cái điều đó.
theo thông tư một trăm bốn mươi tám
Của Bộ Quốc phòng ban hành tháng 10 năm 2018.
Thì cũng có chỉ đạo là.
Ưu tiên lựa chọn những công dân có trình độ đại học cao đẳng.
Vào đơn vị quân đội.
Bởi vì hiện nay là quân đội ta.
Đang quá trình hiện đại hóa.
Rất cần những người chiến sĩ có trình độ, có khả năng để.
Làm chủ vũ khí, trang bị kỹ thuật.
Thế còn tùy theo từng trường hợp, từng đơn vị.
Thì có thể tuyển chọn hoặc không tuyển chọn.
Ngọn lửa truyền thống đã được thắp sáng.
Nhiều gia đình có hoàn cảnh đặc biệt.
Hoặc thiếu thốn về vật chất, hoặc thiệt thòi về tinh thần.
Nhưng các em vẫn vững vàng vươn lên vượt qua hoàn cảnh.
Tạm gác lại những công việc còn đang dang dở, sắp xếp gia đình.
Các thanh niên trẻ đã sẵn sàng cho một giai đoạn học tập, phấn đấu mới.
Trước ngày hai con lên đường nhập ngũ.
Gia đình chị Trần Thị Hiệu.
Quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Có nhiều người đến chúc mừng, chia vui.
Niềm vui giản dị nhưng rất đáng tự hào.
Hai con trai sinh đôi Nguyễn Xuân Kiên, Nguyễn Xuân Đạo của chị.
Đã trở thành chiến sĩ.
Theo quy định của luật nghĩa vụ quân sự.
Nhà có hai anh em song sinh.
Chỉ cần một người nhập ngũ.
Nhưng từ nhỏ đã gắn bó cùng lớn khôn.
Hai anh em lại cùng quyết tâm lên đường.
Với nguyện vọng là được về cùng một đơn vị.
Để cùng nhau học tập và phấn đấu.
Sau khi anh tôi nhận được giấy báo lên đường nhập ngũ.
Là tôi cũng nhận thấy là môi trường quân đội.
Là có thể giúp cho con người ta trưởng thành về mọi mặt.
Nên là tôi đã viết đơn xin nhập ngũ.
Để có thể tham gia vào quân đội cùng với anh tôi.
Tôi sẽ cố gắng quyết tâm hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Chồng bị tai nạn mất sớm.
Một mình trèo trống nhiều năm nuôi hai con.
Chưa bao giờ xa con, chị Diệu biết.
Rồi đây cửa nhà sẽ rất vắng vẻ.
Nhưng chị vẫn vui vẻ động viên hai con lên đường.
Mang theo niềm tin, hy vọng của người mẹ can trường.
Đó sẽ là nguồn động viên rất lớn.
Để các chiến sĩ mới phấn đấu cùng đồng đội.
Tôi thấy là nhiều cái thanh niên.
Mà đã hoàn thành nghĩa vụ trở về.
Thì tôi thấy các cháu rất là mạnh khỏe.
Chịu thương chịu khó thì phụ giúp kinh tế cho gia đình.
Thì tôi tin là các cháu trải qua.
Cái quá trình rèn luyện ở trong quân đội.
Thì các cháu sẽ chững chạc hơn.
Trên cả nước, mỗi địa phương.
Lại có một đặc trưng riêng về địa lý.
Điều kiện kinh tế, tôn giáo, phong tục tập quán.
Nhưng có một điểm chung.
Đó là khi tiễn con lên đường nhập ngũ.
Các gia đình đã chấp nhận khó khăn.
Khi thiếu vắng một lao động quan trọng.
Gánh vác công việc gia đình, đồng áng.
Thậm chí là trụ cột về kinh tế.
Trên toàn quân khu 4 năm nay.
Có hơn 500 thanh niên Thiên Chúa giáo.
Hơn 200 thanh niên thuộc các tôn giáo khác nhập ngũ.
Nhiều phần trong đó là thanh niên.
Các vùng ven biển.
Là lao động thạo nghề trong các gia đình.
Nhiệm vụ đợt này em ra đi.
Thì thấy bố mẹ rất vất vả.
Và được sự động viên của gia đình.
Thì em sẵn sàng lên đường nhập ngũ.
Để bảo vệ đất nước.
Năm nay là cái cách thức chỉ đạo.
Là một ngay từ đầu là hết sức quyết liệt.
Cái nội dung phương pháp.
Cái cách làm nó cũng thể hiện một cách.
Nó rất là cụ thể, đầy đủ.
Và nó sát với.
Cái tình hình.
Cái tình cảm.
Rồi cái vấn đề tâm lý.
Của cái tuổi trẻ trên địa bàn.
Vấn đề thứ ba là ngay từ.
Cái phối hợp chặt chẽ.
Giữa các gia đình.
Rồi các cái tổ chức cái ban cán sự.
Ở khối xóm dân cư.
Để chúng ta làm tốt cái công tác này.
Cho nên là cái nét nổi bật năm nay á.
Là so với những năm trước đây.
Là cái ý thức.
Cái tinh thần của tuổi trẻ.
Của năm nay được sôi động hơn.
Được khơi dậy hơn.
Và người ta cũng là thấy được.
Đây là một cái nghĩa vụ thiêng liêng.
Của cái tầng lớp tuổi trẻ.
Trong cái giai đoạn hiện nay.
Dù thời chiến hay thời bình.
Giây phút chia tay.
Luôn là giây phút cảm động.
Những đôi mắt đỏ hoe.
Những cái hôn vội vã.
Giọt nước mắt lan dài.
Cùng những cái nắm tay thật chặt.
Gửi gắm niềm tin và động lực.
Để các tân binh vững bước lên đường.
Với biết bao cảm xúc quyến luyến.
Bịn dịn, xa bố mẹ.
Xa người thương, xa vợ con.
Không khí trên những chuyến xe.
Chở tân binh về đơn vị.
Bao giờ cũng thật đặc biệt.
Mỗi người một tâm trạng.
Nhưng vượt qua những cảm xúc riêng trên hết.
Vẫn là quyết tâm, chuẩn bị.
Cho một hành trình mới.
Tôi mong muốn khi vào trong.
Môi trường quân đội 2 năm.
Tôi sẽ ý thức được rèn luyện.
Trách nhiệm mình khi trở về gia đình.
Và sẽ có trách nhiệm hơn.
Và trở thành một công dân tốt.
Và có ích cho xã hội.
Ngày đầu tiên về đơn vị.
Những tân binh sẽ được nhận.
Quân tư trang cá nhân.
Những bộ trang phục mới.
Sẽ gắn bó suốt thời gian quân ngũ.
Lý lịch của tân binh.
Sẽ được tìm hiểu kỹ càng hơn.
Để tìm ra thế mạnh.
Điểm chưa tự tin ở mỗi người.
Từ đó sẽ chọn ra những hạt nhân, những tổ nhóm giúp đỡ nhau cùng tiến bộ.
Đặc biệt là chiến sĩ.
Có trình độ cao.
Cái nghĩa vụ của mỗi công dân.
Là phải thực hiện tốt cái trách nhiệm của mình.
Cho nên làm giáo viên cũng vậy.
Mà đi nhập ngũ thì lại mình.
Càng được rèn luyện bản thân mình hơn.
Tôi được biết rằng là sau khi đi.
Nghĩa vụ quân sự về thì mình sẽ được.
Hỗ trợ công việc mới.
Phù hợp với cái ngành nghề của mình.
Nên tôi cũng rất là vui vẻ đón nhận.
Đơn vị cũng rất là chú trọng công tác.
Bảo đảm ăn ở nơi sinh hoạt của chiến sĩ mới.
Làm sao cho chiến sĩ mới.
Vào đơn vị là.
Yên tâm gắn bó và có cái thiện cảm.
Yêu mến đơn vị ngay từ những.
Buổi tối đầu tiên ở đơn vị.
Tân binh được biết về tiêu chuẩn, chế độ.
Dành cho bản thân mình cùng thiết chế.
Văn hóa, cách tổ chức đời sống.
Tinh thần cho bộ đội.
1, 2, 3, 4.
Một ngày mới bắt đầu.
Họ đã khác chính mình.
Ngày hôm qua. Phía trước.
Còn cả một hành trình dài.
Và họ đang nỗ lực rèn luyện.
Để chinh phục những thử thách.
Hiểu.
một hai bốn
Tính khắc nghiệt, gian khổ sẽ phải đối mặt.
Trong thời gian 24 tháng quân trường.
Không ít thanh niên vẫn tự tin.
Và lựa chọn tình nguyện nhập ngũ.
Bởi hơn ai hết, mỗi bạn trẻ ấy tin chắc.
Mình sẽ được tôi luyện chất thép.
Trong chính môi trường kỷ luật chặt chẽ này.
Để chuẩn bị cho một tương lai vững vàng hơn.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Đường tới tương lai kỳ này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình lần sau.